Hà Nội phát hiện 419 người mắc Covid-19 ngày 17 tháng 5.
Sở Y tế Hà Nội ngày 17 tháng 5 thông tin, 24 giờ qua thành phố ghi nhận 419 ca bệnh.
Giảm gần 20 ca so với hôm qua. Đã gần một tháng thủ đô không ghi nhận ca tử vong do Covid-19.
Bệnh nhân phân bổ tại 140 xã phường thị trấn thuộc 29 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 45, Hoàng Mai, Đông Anh 40.
Long Biên 37, Nam Từ Liêm 35. Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính.
Từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là hơn 1,59 triệu ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến nay trên địa bàn thành phố còn 92.470 ca dương tính.
Covid-19 đang điều trị, giảm dần 2.000 ca, trong đó có 143 ca điều trị tại bệnh viện và hơn.
90.400 ca theo dõi tại nhà.
Đây là ngày thứ 28 thành phố không ghi nhận bệnh nhân Covid-19 tử vong.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín, tính từ chiều ngày 16 tháng 4 cho đến hết ngày 16 tháng 5.
Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho gần 170.500 trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ngoài ra, gần 100% người từ 18 tuổi trở lên ở thủ đô Hà Nội đã tiêm mũi ba.